Mở đầu bản tin là các tin tức thời sự quan trọng.
Đúng 13 h 30 phút ngày 3 tháng 11 theo giờ địa phương.
Chuyên cơ chở Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới sân bay Orly ở thủ đô Paris, bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp.
Từ ngày ba đến ngày 5 tháng 11 theo lời mời của Thủ tướng Cộng hòa Pháp Jean Castex.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng đã có hội đàm với Thủ tướng Pháp Jean Castex.
Và cùng người đồng cấp nước chủ nhà chứng kiến lễ ký văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Ngay sau khi tới Cộng hòa Pháp, Thủ tướng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới đặt vòng hoa tại tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh và thăm không gian Hồ Chí Minh.
Ở thành phố Montreux.
Chiều cùng ngày, lễ đón chính thức Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm chính thức Cộng hòa Pháp đã diễn ra tại Paris.
Chiều tối mùng 3 tháng 11 theo giờ địa phương, tại điện Martinan.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã hội đàm với Thủ tướng Pháp Jean Castex.
Thủ tướng Jean Castex bày tỏ vui mừng đón Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Sang thăm chính thức Cộng hòa Pháp, đánh giá cao quan hệ gắn bó giữa nhân dân hai nước.
Và mức độ phát triển sâu rộng, đa dạng của quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước trong thời gian qua.
Thủ tướng Jean Castex cho biết Pháp sẽ hỗ trợ thêm cho Việt Nam 970.000 liều vaccine.
Ngừa covid mười chín qua cơ chế COVAX và 400.000 liều vaccine qua kênh song phương.
Nâng tổng số vaccine hỗ trợ cho Việt Nam đến nay lên hơn 2 triệu liều.
Thay mặt Chính phủ và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng Phạm Minh Chính cảm ơn sự giúp đỡ của.
Chính phủ Pháp dành cho Việt Nam trong công tác phòng chống đại dịch. Mong muốn Pháp tiếp tục.
Chia sẻ kinh nghiệm, đồng thời tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong bối cảnh hậu Covid-19.
Hai nhà lãnh đạo vui mừng nhận thấy rằng vượt qua các thăng trầm của lịch sử.
Quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Pháp đã không ngừng phát triển.
Vươn lên thành đối tác chiến lược với nền tảng hợp tác toàn diện, phong phú, hiệu quả trên mọi lĩnh vực.
Năm 2023, kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và 10 năm thiết lập đối tác chiến lược Việt Nam Pháp.
Hai thủ tướng nhất trí cùng xây dựng kế hoạch tổng thể, tạo chuyển biến mạnh mẽ để làm cơ sở.
Đưa quan hệ Việt Pháp phát triển lên tầm cao mới.
Hai bên cũng đã thống nhất triển khai các biện pháp thiết thực nhằm tạo điều kiện hơn nữa cho.
Trao đổi thương mại song phương, hỗ trợ các doanh nghiệp, hàng hóa của hai nước thâm nhập thị trường của nhau.
Hai thủ tướng cũng chứng kiến lễ ký kết các thỏa thuận có giá trị lớn trong lĩnh vực kinh tế, thương mại.
Chiều cùng ngày theo giờ địa phương, nhân chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tiếp bà Aurea Nguyễn, giám đốc điều hành chương trình tiếp cận vaccine toàn cầu COVAX.
Thủ tướng cảm ơn chương trình COVAX đã cam kết cung cấp miễn phí cho Việt Nam.
18,9 triệu liều vaccine phòng covid mười chín trong năm 2021, đến nay đã chuyển đến Việt Nam gần 23 triệu liều.
Trên tinh thần đoàn kết quốc tế, đóng góp trách nhiệm vào những nỗ lực chung.
Chính phủ Việt Nam quyết định đóng góp thêm 500.000 đô la Mỹ vào chương trình COVAX.
Nâng tổng số đóng góp của Việt Nam cho chương trình lên 1 triệu đô la Mỹ.
Thủ tướng nhấn mạnh sự hỗ trợ của bạn bè quốc tế, trong đó có sự hỗ trợ quan trọng của COVAX.
Và của các nước thông qua COVAX, cùng sự quyết tâm, nỗ lực của chính phủ và người dân Việt Nam.
Dịch bệnh hiện đã cơ bản được kiểm soát.
Việt Nam đã chuyển sang chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Từng bước đẩy nhanh quá trình phục hồi.
Trong bối cảnh đó, Thủ tướng đề nghị Covax tiếp tục phân bổ và điều chuyển số vaccine còn lại tới Việt Nam.
Ngay trong tháng 11, đồng thời tiếp tục phân bổ thêm vaccine cho Việt Nam.
Về phần mình, bà giám đốc điều hành chương trình COVAX đánh giá cao việc triển khai tiêm chủng nhanh chóng.
Và hiệu quả của Việt Nam thời gian qua.
Bà cho biết, cùng với đẩy nhanh việc phân bổ và chuyển vaccine đến Việt Nam.
Covax vừa quyết định phân bổ thêm hơn 9 triệu liều vaccine Pfizer và Moderna cho Việt Nam.
Và sẽ xem xét chuyển giao trong thời gian sớm nhất.
Bà Aurelia Nguyễn đặc biệt đánh giá cao và cảm ơn chính phủ Việt Nam.
Dù còn nhiều khó khăn nhưng đã quyết định đóng góp thêm 500.000 đô la Mỹ cho COVAX.
Trong bối cảnh COVAX sẽ đẩy mạnh kêu gọi cộng đồng quốc tế tăng cường đóng góp thêm tài chính cho chương trình.
Bà mong muốn Việt Nam lan tỏa tinh thần này.
Kêu gọi sự tham gia ủng hộ các nỗ lực của COVAX để đạt mục tiêu bao phủ tiêm chủng cho 70% dân số thế giới vào giữa năm 2025.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Pháp của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Vào sáng nay, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã hội đàm với ngài Garas Damanin.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Pháp tại trụ sở Bộ Nội vụ Pháp.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Pháp bày tỏ vui mừng được đón làm việc với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Và khẳng định chuyến thăm Pháp của đồng chí Đại tướng Tô Lâm có ý nghĩa quan trọng.
Góp phần tăng cường và thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác song phương đi vào thực chất.
Hiệu quả nhằm giải quyết các vấn đề an ninh trật tự giữa hai nước.
Đặc biệt là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia như tội phạm kinh tế, di cư bất hợp pháp, tội phạm công nghệ cao.
Ngài Darmanin khẳng định Pháp cam kết sẽ tiếp tục đóng góp tích cực vào việc duy trì hòa bình.
Ổn định, an ninh an toàn hàng hải, hàng không tại Biển Đông, tăng cường quan hệ hợp tác với ASEAN.
Trên tất cả các lĩnh vực, trong đó có nâng cao năng lực chấp pháp trên biển của các nước trong khu vực Biển Đông.
Phía Pháp sẵn sàng tăng cường hợp tác hơn nữa trong các lĩnh vực an ninh, cảnh sát.
Đặc biệt, phía Pháp sẽ hỗ trợ, đào tạo, huấn luyện và trang bị cho lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ của Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn sự đón tiếp trọng thị, chú đáo của ngài Bộ trưởng Nội vụ Pháp.
Và tin tưởng chuyến thăm sẽ là dấu mốc quan trọng trong việc tăng cường.
Củng cố phát triển quan hệ hợp tác giữa hai bộ trên lĩnh vực an ninh trật tự.
Đặc biệt là trong bối cảnh các quốc gia đang đối mặt với thách thức lớn chưa từng có từ đại dịch COVID-19.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng việc phát triển quan hệ với Pháp.
Luôn coi Pháp là một trong những đối tác hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Việt Nam đánh giá cao vai trò của Pháp trong Liên minh châu Âu và chiến lược Pháp và an ninh.
Tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, trong đó đặt mục tiêu trở thành một trong những quốc gia.
Có tầm ảnh hưởng lớn trên thế giới, tham gia giải quyết các vấn đề quốc tế, khu vực.
Trọng tâm gia tăng tầm ảnh hưởng và tiếng nói của Liên minh châu Âu nói chung.
Cộng hòa Pháp nói riêng trong khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Đại tướng Tô Lâm khẳng định mối quan hệ hợp tác giữa hai bộ ngày càng phát triển hiệu quả.
Thực chất và đi vào chiều sâu trên nhiều lĩnh vực như chia sẻ thông tin nghiệp vụ.
Dữ liệu tội phạm, đào tạo, nâng cao năng lực cán bộ, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Nhất là tội phạm mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đánh giá cao vai trò của tùy viên cảnh sát Pháp tại Việt Nam.
Hai bên thống nhất sẽ tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực, trao đổi đoàn các cấp.
Chia sẻ thông tin mà hai bên cùng quan tâm, hợp tác phòng chống di cư trái phép.
Tạo điều kiện để công dân Việt Nam được cấp thị thực, nhập cảnh, cư trú, học tập.
Lao động hợp pháp tại Pháp và coi đó là giải pháp quan trọng để phòng ngừa di cư trái phép.
Tại buổi hội đàm, hai bộ trưởng đã ký ý định thư giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Pháp.
Về tăng cường năng lực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong năm 2022, chương trình giám sát của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội gồm 4 chuyên đề.
Trong đó yêu cầu đã giám sát phải có hiệu quả và hiệu lực, giám sát phải làm đến nơi.
Đến chốn, theo tận cùng vấn đề được giám sát, phải có phương pháp giám sát tổng hợp.
Chi tiết, khoa học, huy động tổng lực cơ quan chức năng.
Và đây là một trong những nội dung quan trọng được Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Tại hội nghị triển khai thực hiện chương trình giám sát của Quốc hội.
Và Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Năm 2022 diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến với 63 điểm cầu trên toàn quốc.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, giám sát là chức năng cơ bản của Quốc hội.
Đổi mới nâng cao chất lượng công tác giám sát là nội dung trọng tâm của đổi mới nâng cao chất lượng hoạt động của Quốc hội khóa 15.
Từ năm 2021, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nghiên cứu và lựa chọn 4 chuyên đề giám sát trong năm 2022.
gồm việc thực hiện chính sách pháp luật về thực hành tiết kiệm chống lãng phí giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Việc thực hiện chính sách pháp luật về công tác quy hoạch kể từ khi luật quy hoạch có hiệu lực thi hành.
Việc thực hiện pháp luật về tiếp công dân và giải quyết khiếu nại tố cáo từ ngày 1 tháng 7 năm 2016 đến ngày 1 tháng 7 năm hai nghìn.
Và chuyên đề việc thực hiện các nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã trong giai đoạn 2021.
Chủ tịch Quốc hội cũng nhấn mạnh.
Yêu cầu đặt ra trong công tác giám sát. Chúng ta phải làm đến nơi đến chốn và làm có cái bằng chứng nó cụ thể. Có những nhận xét đánh giá nó sát đúng với tình hình thực tiễn.
Của từng cái lĩnh vực, đưa ra những cái kiến nghị đề xuất nó sắc sảo, nó sắc sảo. Và chúng ta cũng phải theo dõi cả cái việc tổ chức thực hiện các cái kiến nghị giám sát này. Và lần này Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng như Quốc hội yêu cầu ấy, là phải xác định được cái trách nhiệm giải trình của các tổ chức, các cấp, các ngành.
Rồi các cái tổ chức, các cái đơn vị, các cái cá nhân có liên quan, nhất là trách nhiệm người đứng đầu đối với từng lĩnh vực mà được giám sát.
Trong cả 4 chuyên đề giám sát này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội huy động các cơ quan của Quốc hội.
Giao nhiệm vụ cho 63 đoàn đại biểu Quốc hội và 63 hội đồng nhân dân các tỉnh, thành phố và tổ chức giám sát thực hiện một cách độc lập.
Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu việc giám sát phải tổ chức khoa học, chặt chẽ.
Đặc biệt, giám sát phải đúng và trúng, chỉ rõ địa điểm, ghi rõ trách nhiệm giải trình của các tổ chức cá nhân.
Và lần này Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng yêu cầu là nếu như trong quá trình giám sát có phát hiện những cái dấu hiệu sai phạm.
Đối với tất cả các lĩnh vực thì sẽ chuyển hồ sơ cho các cơ quan chức năng để nâng cao cái năng lực giám sát của Quốc hội.
Chứ không phải là chúng ta chỉ đưa ra cái ý kiến như vậy.
Mà ai thực hiện thì thực hiện, không thực hiện thì thôi.
Phải cụ thể hóa được cái trách nhiệm của từng tổ chức và cá nhân.
Trong quá trình tổ chức giám sát, Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý cán bộ tham gia phải có bản lĩnh.
Và sẽ có cách để giám sát lại những người đi giám sát.
Việc triển khai giám sát cần giảm thiểu các thủ tục hành chính, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Bảo đảm hiệu quả, tiết kiệm, tránh lãng phí và không làm ảnh hưởng phiền hà đến hoạt động tại những nơi được giám sát.
Cũng trong sáng ngày hôm nay.
Phát biểu tại hội nghị triển khai thực hiện chương trình giám sát của Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội năm 2022.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Việc đổi mới về công tác giám sát của Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội là rất cần thiết.
Trong đó việc lựa chọn 4 chuyên đề giám sát trong năm 2022 có tính trọng tâm, trọng điểm.
Và với chức năng nhiệm vụ của Bộ Công an sẽ phối hợp chặt chẽ, đáp ứng đầy đủ.
Việc thực hiện kế hoạch triển khai chương trình giám sát của Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đối với các chuyên đề giám sát.
Đối với 4 chuyên đề giám sát, trong đó có 2 chuyên đề giám sát tối cao của Quốc hội.
Và hai chuyên đề giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Đây đều là những nội dung giám sát đáp ứng được mong mỏi của cử tri và phù hợp với các nhiệm vụ.
Liên quan đến các hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là chúng tôi nhận thấy là đối với chuyên đề số 76 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về giám sát thực hiện pháp luật về tiếp công dân và giải quyết khiếu nại và tố cáo.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2016 đến ngày 1 tháng 7 năm 2021 thì đây chúng tôi nhận thấy là rất là quan trọng.
Và cũng là cái nhiệm kỳ trước là chúng ta cũng đã phối hợp nhiều mà chúng tôi nhận thấy rằng là.
Trong cái chuyên đề này thì có liên quan rất nhiều đến góc độ.
Công an để thực hiện cái chức năng nhiệm vụ để đảm bảo về an ninh trật tự, nhất là trong những cái giai đoạn tình hình mới.
Trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã có sự phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Đáp ứng các nhiệm vụ yêu cầu triển khai công tác giám sát và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Chúng tôi cũng đã phối hợp và làm rất nhiều những việc tốt.
Đặc biệt là cái việc mà rà soát lại các cái văn bản có liên quan đến quy phạm pháp luật.
Đến thực hiện chức năng nhiệm vụ của Bộ Công an.
Cái việc thứ hai là chúng tôi cũng phối hợp với các ban của Quốc hội.
Là giải quyết rất nhiều các cái nội dung có liên quan đến khiếu nại tố cáo và tiềm ẩn có liên quan đến an ninh trật tự.
Đặc biệt nhất là từ đầu khóa đến giờ chúng tôi cũng đã phối hợp tốt với ban dân nguyện.
Để giải quyết 18 cái ý kiến của cử tri có liên quan đến Quốc hội, liên quan đến an ninh trật tự mà đã được đáp ứng.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng nhấn mạnh, trong quá trình thực hiện kế hoạch các chuyên đề giám sát.
Của Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội trong năm 2022.
Bộ Công an sẽ phối hợp chặt chẽ, đáp ứng các yêu cầu của đoàn giám sát, góp phần đổi mới.
Nâng cao năng lực, hiệu lực, hiệu quả của hoạt động giám sát của Quốc hội.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì phiên họp thứ nhất tổ biên tập xây dựng đề án tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác Đảng, công tác chính trị trong Công an Nhân dân.
Quán triệt thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, ngày 16 tháng 7 năm 2021.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương ban hành kế hoạch số 50 KHDUCA về xây dựng đề án tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác Đảng, công tác chính trị trong Công an Nhân dân.
Thành lập tổ biên tập nghiên cứu, xây dựng đề án gồm 14 đồng chí do Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ làm tổ trưởng.
Tại phiên họp, các đại biểu đã cho ý kiến về dự thảo đề cương chi tiết.
Đề án được xây dựng nhằm nâng cao nhận thức, vị trí, vai trò của công tác Đảng, công tác chính trị trong Công an nhân dân.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng công tác chính trị, tư tưởng và hiệu quả lãnh đạo của các cấp ủy, tổ chức đảng trong Công an Nhân dân.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và các nghị quyết của Trung ương về công tác cán bộ.
Đồng thời đổi mới, nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác kiểm tra giám sát, kỷ luật Đảng trong Công an nhân dân.
Tăng cường công tác quần chúng, hoàn thiện cơ chế tiến hành công tác đảng, công tác chính trị trong công an nhân dân.
Qua đó góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định sự cần thiết của việc xây dựng đề án trong tình hình hiện nay.
Đồng thời ghi nhận các đại biểu khách mời đã có những ý kiến đóng góp tâm huyết, chất lượng.
Nhất là những vấn đề về trình tự, thủ tục, thẩm quyền xây dựng đề án.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các thành viên tổ biên tập phát huy tinh thần trách nhiệm, tập trung hoàn thành công việc, đảm bảo đúng tiến độ.
Sau phiên họp này, thường trực tổ biên tập tiếp thu ý kiến của các đại biểu, chỉnh lý dự thảo trình đồng chí Bộ trưởng xem xét.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, đẩy mạnh công tác thông tin, tuyên truyền theo hướng đổi mới, hướng tới nội dung thiết thực hơn.
Góp phần nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật về phòng cháy chữa cháy cho nhân dân, lan tỏa những hình ảnh đẹp của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và đây là những nội dung đã được lãnh đạo hai đơn vị, Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ thống nhất tập trung triển khai trong thời gian tới.
Tại phiên họp bàn về công tác tuyên truyền trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Thời gian qua, Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã có quy chế phối hợp, tập trung tham mưu đề xuất lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn cả nước.
Tuyên truyền phổ biến kiến thức pháp luật, kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy và nhân rộng lan tỏa điển hình, gương người tốt việc tốt trong lĩnh vực này.

cứu nạn cứu hộ trên địa bàn cả nước tập trung tham mưu để xuất lãnh đạo bộ công an chỉ đạo cứu hộ trên địa bàn cả nước tập trung tham mưu để xuất lãnh đạo bộ công an chỉ đạo cứu hộ trên địa bàn cả nước lan tỏa điển hình gương người tốt việc tốt trong lĩnh vực này

Thưa quý vị, và trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trong ngày hôm nay.
Ngày 4 tháng 11, thì Ủy ban Nhân dân huyện Krông Năng đã ban hành công văn để hướng dẫn tổ chức dạy học.
Và từ ngày mai, ngày 5 tháng 11 thì học sinh mầm non, mẫu giáo sẽ được nghỉ học.
Học sinh các bậc tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông sẽ chuyển từ học trực tiếp sang gián tiếp.
Theo các phương án mà trường đã xây dựng.